Và ra lệnh tạm giam hai đối tượng cùng chú thành phố Cần Thơ về hành vi trộm cắp tài sản.
Theo điều tra vào ngày 16 tháng 8, hai đối tượng Võ Văn Hết và Trần Văn Minh.
Khi đến trước cửa chùa Lập Phút, thị trấn Sa Rài, huyện Tân Hồng.
Thấy xe mô tô biển kiểm soát 66K1 11176 của anh Nguyễn Thanh Tuấn vào viếng chùa không có người trông giữ.
Hai đối tượng đã dùng đoàn bẻ khóa lấy trộm xe.
Khi vừa dẫn xe ra khỏi chùa nổ máy thì hai đối tượng bị lực lượng công an phát hiện và bắt giữ.
Tiếp tục là thông tin về công tác phát hiện bắt giữ hàng hóa không có giấy tờ hợp lệ của Công an Bến Tre và Công an Lâm Đồng.
Công an tỉnh Bến Tre vừa phát hiện tại cửa hàng mắt kính Sài Gòn Star ở phường 5 thành phố Bến Tre.
Do Đặng Văn Cường làm chủ đang bán hơn 1.500 mắt kính không rõ nguồn gốc xuất xứ theo quy định.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ cơ sở không xuất trình được các giấy tờ có liên quan.
Và khai nhận đã mua số mắt kính trên ở thành phố Hồ Chí Minh với giá từ 20 đến 90 nghìn đồng.
Sau đó đem về cửa hàng.
Bán lại với giá cao để kiếm lời.
Công an tỉnh Lâm Đồng cũng vừa bắt quả tang Đỗ Thị Hồng Vân, trú tại tỉnh Gia Lai.
Khi đang vận chuyển 15 cây thuốc lá không có giấy tờ hợp lệ.
Tiếp tục kiểm tra phòng trọ của Vân, lực lượng công an đã thu thêm 209 cây thuốc lá ngoại nhập lậu.
Gồm nhiều loại thuốc như Z Hero 3 số 5 được giấu tại nhiều nơi trong phòng trọ.
Toàn bộ số thuốc trên đều không có giấy tờ hợp lệ.
Lực lượng công an đã tiến hành lập biên bản thu giữ hàng hóa và lập hồ sơ xử lý theo quy định.
Công an huyện Tân Trụ, tỉnh Long An vừa ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính 12 đối tượng.
Có hành vi tụ tập nhiều người gây mất trật tự công cộng.
Mỗi đối tượng bị xử phạt từ 350.000 đồng đến 1 triệu đồng.
Trước đó nhận được tin báo của người dân có một nhóm thanh niên điều khiển xe mô tô tụ tập đông người.
Trên đường tỉnh lộ 832 thuộc ấp Bình Đông, xã Bình Trinh Đông, huyện Tân Trụ, đua xe mô tô.
Công an huyện Tân Trụ kết hợp với công an xã Bình Trinh Đông và các xã lân cận đã tuần tra mật phục.
Mời các đối tượng trên về làm việc.
Qua làm việc, các đối tượng khai nhận tụ tập xem và tham gia chạy thử xe mô tô trên đường tỉnh lộ 832.
Việc chạy xe mô tô trên không có trọng tài phân định thắng thua, không có cá cược tiền hoặc tài sản khác.
Ngoài ra, cơ quan chức năng còn xử phạt các đối tượng về hành vi điều khiển xe không đội mũ bảo hiểm.
Không gương chiếu hậu, tự ý thay đổi nhãn hiệu màu sơn của xe không đúng với giấy đăng ký xe.
Tự ý thay đổi khung máy, hình dáng, kích thước và đặc tính của xe.
Thưa quý vị, cảnh sát trật tự 113 là lực lượng phản ứng nhanh của công an.
Có trách nhiệm giữ gìn an ninh trật tự cho nhân dân, triệt xóa các tệ nạn xã hội.
Và luôn được nhân dân tin tưởng và quý mến.
Họ luôn có mặt trên mọi tuyến đường, kể cả ngày lẫn đêm, kịp thời có mặt khi người dân cần đến.
Ghi nhận tại thành phố Cà Mau qua một buổi tuần tra đêm. Hàng đêm, hình ảnh tuần tra như thế này được xem là quen thuộc đối với người dân tại nội ô thành phố Cà Mau và địa bàn lân cận. Các chiến sĩ cảnh sát trật tự 113 không ngại đêm khuya, mưa gió, luôn sát cánh với người dân trên mọi tuyến đường với phương châm.

Đoàn kết để hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Trong 9 tháng qua, lực lượng cảnh sát trật tự 113 đã tiếp nhận và xử lý 178 tin liên quan đến an ninh trật tự.
Triệt xóa 30 vụ tệ nạn xã hội, bắt trên 300 đối tượng, tổ chức gần 700 đợt tuần tra kiểm soát.
Xử lý 900 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông, xử phạt vi phạm hành chính với tổng số tiền gần 700 triệu đồng.
Tôi là người dân sống ở trong vùng thành phố Cà Mau này.
Tôi rất hoan nghênh cho đội cảnh sát 113.
Tại vì từ ngày mà có đội cảnh sát 113 này là giữ cho cái tệ nạn xã hội.
Về trộm cắp hoặc giật dọc, đánh bài đá gà, đủ hình thức, uống rượu quậy quạng này kia.
Làm cho bình yên, không có còn cái đó nó xuất hiện đối với cái chỗ mà tôi ở nữa.
Ban chỉ huy phòng là tập trung là chỉ đạo lực lượng cảnh sát tự 1.
Tăng cường tuần tra kiểm soát giữ gìn an ninh trật tự các ngày Tết, ngày lễ.
Trung tâm cảnh sát 113 trực 24/24 khi có quần chúng nhân dân, các cơ quan đoàn thể gọi đến máy 13.
Lực lượng bố trí kịp thời đến hiện trường giải quyết các vụ việc.
Để tiếp tục phát huy thành tích đã đạt được trong những tháng cuối năm.
Lực lượng cảnh sát trật tự, cảnh sát 113 sẽ tiếp tục nỗ lực đề ra những biện pháp cụ thể.
hiệu quả hơn nữa như tăng cường bám chặt địa bàn.
Đặc biệt là những địa bàn trọng điểm thường xuyên xảy ra các tụ điểm tệ nạn xã hội.
Cùng với sự giúp sức của quần chúng nhân dân trong việc tố giác đấu tranh với tội phạm.
Lực lượng cảnh sát trật tự 113 sẽ phát hiện, triệt phá các hoạt động phạm tội.
Góp phần đem lại cuộc sống bình yên, hạnh phúc cho người dân.
Vào chiều qua, Bệnh viện Chợ Rẫy cho biết vừa cấp cứu thành công hai trường hợp bị đa chấn thương do đầu đạn nổ.
Được biết là vụ việc xảy ra khi hai bố con trong lúc đang đi làm rẫy đã vô tình cuốc trúng một đầu đạn gây phát nổ tại huyện Krông Bông, tỉnh Đắk Lắk.
Hai bệnh nhân nhập viện là ông Bùi Viết Thuần sinh năm 1958 và con rể là Lê Hoàng Giang sinh năm 1979.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là trong lúc đi làm điều ở rẫy gần nhà.
Ông Thuần vô tình cuốc trúng đầu đạn khiến đạn phát nổ và cả hai bị hất văng ra xa.
Nghe tiếng nổ, người dân sống xung quanh đến xem và phát hiện hai cha con ông Thuần bê bết máu.
Nên lập tức đưa đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đắk Lắk sơ cứu và được chuyển đến khoa cấp cứu Bệnh viện Chợ Rẫy rạng sáng ngày 6 tháng 9 trong tình trạng đa chấn thương.
Và hiện hai bệnh nhân này đang được điều trị tích cực tại bệnh viện Chợ Rẫy với tình trạng tiến triển tốt.
Còn tại Khánh Hòa, lực lượng chức năng tỉnh cũng vừa kịp thời đưa một thuyền viên nước ngoài vào bờ cấp cứu, đồng thời hoàn thành các thủ tục nhập cảnh cho tàu.
Trước đó, tàu Jibu Onyx, loại tàu chở dầu quốc tịch Panama gồm có 24 thuyền viên, trong đó có 23 người quốc tịch Ấn Độ, một quốc tịch Bồ Đào Nha, đang trong hành trình từ Trung Quốc đi Thái Lan để xếp hàng.
Khi đến tọa độ 12,08 độ Vĩ Bắc, 109,16 độ Kinh Đông, cách cảng Nha Trang chừng 12 hải lý về hướng Đông Nam, thì thuyền viên Soban Sinh, bếp trưởng tàu bị đau bụng.
Nhận được tin, đoàn thủ tục và các lực lượng chức năng tỉnh Khánh Hòa đã kịp thời tiếp cận tàu, chở thuyền viên vào bờ và đưa đến phòng khám Tín Đức trong đêm để cấp cứu.
Tại thị trấn Gành Hào, tỉnh Bạc Liêu, lực lượng chức năng vừa tổ chức buổi diễn tập phòng chống thiên tai năm 2000.
Cuộc diễn tập diễn ra trong tình huống giả định có bão đổ bộ trực tiếp vào tỉnh Bạc Liêu và ảnh hưởng đến thị trấn Gành Hào, gây mưa lớn, rông lốc và triều cường dâng cao, đặc biệt là ảnh hưởng lớn đến nhiều hộ dân sinh sống khu vực ven biển.
Trước diễn biến phức tạp trên, cấp ủy chính quyền địa phương họp ban chỉ huy khẩn cấp, thông báo và đề ra phương án trước bão, giúp người dân trồng chắn nhà cửa, sơ tán dân bằng đường bộ, kết hợp sơ cấp cứu, ổn định người dân tại điểm sơ tán, hướng dẫn chung về điểm sơ tán, sơ cấp cứu cho người bị nạn và cấp phát lương thực và nước uống cho người dân.

Người dân nơi đây vẫn phải ăn gạo mốc hàng ngày. Mời quý vị cùng đến với những ghi nhận sau.
Sau khi chồng là ông Đinh Văn Nguyên cùng đứa con trai Đinh Văn Hoa đang được điều trị bệnh dày sừng bàn tay bàn chân tại Bệnh viện Đa khoa Quảng Ngãi, bà Đinh Thị Phết ở nhà chăm sóc con cháu.
Liên tiếp đoàn y tế tỉnh Quảng Ngãi và Trung ương đến kiểm tra khuyến cáo gia đình bà và mọi người ở thôn không ăn gạo mốc.
Tuy nhiên hiện nay gia đình bà Phết cũng như hàng trăm hộ dân ở đây không thể có tiền mua gạo trắng về ăn.
Tôi nghe lời cán bộ y tế không ăn gạo mốc nữa mà mua vài kg gạo trắng về ăn. Nhưng bây giờ không đủ tiền mua gạo trắng nữa nên chắc phải quay lại ăn gạo mốc thôi.
Hiện nay người dân các huyện miền núi Quảng Ngãi có thói quen ăn gạo cũ bị mốc được lưu lại từ những vụ mùa trước.
Ngành y tế đã yêu cầu người dân ngưng sử dụng gạo mốc, thực phẩm chứa độc tố aflatoxin.
Bởi độc tố này nếu ngấm vào cơ thể trong thời gian dài sẽ có nguy cơ làm tổn thương nội tạng, điển hình là gan.
Trong khi đó, các bệnh nhân mắc hội chứng viêm da dày sừng bàn tay bàn chân đều có triệu chứng suy gan.
Do vậy cần hạn chế nạp độc tố này vào người.
Tuy nhiên, phần lớn cuộc sống người dân còn khó khăn, không thể thay đổi dừng ăn gạo mốc chuyển sang ăn gạo trắng nếu như không có sự hỗ trợ.
Hiện tại bà con và cùng với địa phương thì cũng rất là lo.
Vì đa phần là bà con là dùng gạo đen và gạo mốc.
Nên là nếu mà cá móc là nguy hiểm, ảnh hưởng đến dịch bệnh thì chắc chắn là cũng khó khăn cho bà con, khó khăn cho địa phương về gạo để mà bà con dùng, để bà con ăn.
Thì cái này thì địa phương rất là lo và cũng mong rằng và đề nghị cấp trên như thế nào đó quan tâm cho địa phương.
Căn bệnh lạ quái ác đã làm trên 20 người dân ở huyện Ba Tơ và Sơn Hà, tỉnh Quảng Ngãi chết.
Và hàng trăm người bị bệnh.
Căn bệnh vẫn chưa tìm ra nguyên nhân nhưng ngành y tế cho rằng do gạo mốc.
Hơn bao giờ hết, người dân vùng tái phát bệnh rất cần sự hỗ trợ gạo trắng thay thế gạo mốc cho làng gây bệnh như hiện nay.
Vào chiều qua, tại Công an phường Trần Hưng Đạo, thành phố Quảng Ngãi, chiến sĩ nghĩa vụ Nguyễn Thành Đạt, công tác tại phòng cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an Quảng Ngãi đã trả lại số tiền trên 50 triệu đồng cho anh Hà Như Trân ở phường Trần Phú, thành phố Quảng Ngãi bị rơi trước đó.
Trước đó vào khoảng 10 giờ sáng ngày 6 tháng 9, chiến sĩ Nguyễn Thành Đạt đi trên đường Hai Bà Trưng, thành phố Quảng Ngãi nhặt được một ví da.
Bên trong có trên 50 triệu đồng cùng nhiều giấy tờ tùy thân khác.
Sau khi nhận được tiền, chiến sĩ Nguyễn Thành Đạt đã đem tới công an phường Trần Hưng Đạo, thành phố Quảng Ngãi nhờ xác minh và trả lại số tiền cho anh Trân.
Việc làm của chiến sĩ nghĩa vụ Nguyễn Thành Đạt đã góp phần tạo hình ảnh đẹp của người chiến sĩ công an nhân dân trong lòng nhân dân và vì cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Thưa quý vị, sau những tủ bánh mì miễn phí, nước uống miễn phí thì người dân thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Thời gian gần đây đã bắt đầu quen thuộc với hình ảnh một kệ đồ dùng, quần áo, giày dép miễn phí và sẻ chia yêu thương do một nhóm tình nguyện đứng ra tổ chức ở đường Tô Hiến Thành và Phương Xài.
Vâng, và những ý tưởng thiện nguyện san sẻ khó khăn cho những người còn khốn khó đã và đang gieo lên tình yêu thương giữa người với người.
Làm ấm áp thêm tính tinh thần lá lành đùm lá rách của người dân thành phố biển Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Mỗi sáng sớm hay chiều tối, người đi đường lại thấy một kệ đồ miễn phí luôn túc trực ở một góc nhỏ trên đường Tô Hiến Thành.
Một nhóm tình nguyện ở đây không ai bảo ai, tự giác sắp xếp ngay ngắn những bộ quần áo vào chiếc kệ nhỏ này.
Để người có hoàn cảnh khó khăn có thể ghé tới lấy sử dụng.
Xuất phát từ mô hình tủ đồ miễn phí xuất hiện gần đây tại miền Tây và thành phố Hồ Chí Minh.
Nhóm bạn này đã lên ý tưởng vận động các thành viên tình nguyện cùng chung tay quyên góp và cho ra đời kệ đồ miễn phí sẻ chia yêu thương ở thành phố Nha Trang.
Hơn nửa tháng triển khai thì mình thấy là cái tủ đồ này đó đã có hiệu quả thật sự, phát huy hiệu quả tốt đẹp thì mình thấy rằng nó lan tỏa rất là nhiều.
Và rất là nhiều người đến để nhận đồ, nhiều người đến cho, nhận được rất là nhiều sự ủng hộ, hỗ trợ của các anh chị em, bạn bè gần xa.
Nha Trang mình sẽ đẹp hơn bởi vì những tấm lòng và nó sẽ mang đến cái hiệu ứng tốt đẹp, đó là sẽ đem đến nhiều nụ cười, nhiều niềm hạnh phúc hơn cho người nghèo.
Sau thành công từ kệ đồ miễn phí đầu tiên, nhóm tình nguyện đã vận động quyên góp cho ra đời kệ đồ miễn phí thứ hai.
Kệ đồ miễn phí này bắt đầu được triển khai.
Trên đường Phương Sài, thành phố Nha Trang. Anh Phạm Xuân Tây tuy không phải thành viên của nhóm, nhưng khi biết tới chương trình đã tình nguyện hàng ngày trông coi kệ đồ miễn phí ngay cạnh chỗ làm việc của mình.
Xuất phát từ cái ở Tô Hiến Thành á, thì mình thấy Vinh làm là cũng hay. Nhưng mà ở dưới đó mình sợ là cái khu đó thì nó cũng ít.
Ở nơi mình làm thì nó nhiều người hơn, nhu cầu mình thích là đưa ra cho mọi người ở đây là cái tội nghĩa, chính vì đó sinh ra cái này.
Mình cứ làm theo mình thôi, mình chỉ nghĩ là đơn giản là mình chỉ làm một cái kệ thôi, rồi tự nó người ta có thì người ta sẽ để lên, người ta sắp xếp lại người ta để lên, rồi người nào thích thì họ vào họ lấy họ lựa.
Còn nhiệm vụ của mình là chỉ có đơn giản là xếp lại cho nó gọn gàng, cho những người sau người ta vô lựa nữa thôi.
Người cần đến tự chọn và đem về các đồ dùng cũ mình cần.
Người tặng sẽ tự đem đồ của mình tới, đặt lên kệ theo hướng dẫn.
Mọi việc diễn ra một cách tự nhiên và niềm vui cũng từ đó nhân lên giữa những người cho đi và người nhận lại.
Để rồi, mỗi ngày mới, tủ quần áo lại đầy ắp những món đồ cho mọi người còn khó khăn chọn lấy. Kệ đồ vơi đi, lại có thêm những vật dụng, quần áo khác được bổ sung vào, ngăn nắp và gọn gàng.
Cũng rất cảm ơn mọi người thấy và lấy nhận cho những con em mình khó khổ.
Để nhận những tình thương những người dư để ra và mình xài.
Mà ra cái đồ miễn phí ở đây á là có thấy rất là tốt, rất là nên làm để mà chia sẻ tình thương yêu cho cộng đồng.
Trong tương lai, từ thành công của hai kệ đồ miễn phí này, nhóm tình nguyện sẽ tiếp tục vận động những nhà hảo tâm, cộng đồng cùng chung tay cho ra đời thêm nhiều kệ đồ miễn phí ở các vị trí công cộng như bệnh viện, các khu dân cư khác trong tỉnh.
Với các thành viên tình nguyện trong nhóm, kệ đồ miễn phí không chỉ là nơi san sẻ bớt khó khăn với những ai còn đang khốn khó, thiếu thốn, mà còn nhen lên trong trái tim mỗi người niềm tin vào những điều tốt đẹp trong cuộc sống.
Tiếp tục là một thông tin về kinh tế.
Kể từ khi nối lại viện trợ ODA cho Việt Nam vào năm 1992 đến nay, Nhật Bản luôn là nhà tài trợ lớn nhất cho chính phủ Việt Nam.
Và với 11 tỷ yên ODA vốn vay được ký kết vào chiều qua giữa hai quốc gia.
Cam kết ODA của chính phủ Nhật Bản dành cho chính phủ Việt Nam đã đạt tổng cộng là gần 2.800 tỷ yên.
Thay mặt Chính phủ Việt Nam, Thứ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư Nguyễn Văn Trung và Đại sứ đặc mệnh toàn quyền Nhật Bản tại Việt Nam Hiroshi Fukada đã ký công hàm trao đổi khoản vay trên.
Theo đó, nguồn vốn vay sẽ dành cho các lĩnh vực ưu tiên trong kế hoạch phát triển kinh tế xã hội 5 năm 2016-2020 như duy trì ổn định kinh tế vĩ mô, tăng cường quản trị ngành tài chính và quản lý tài khóa.
Tăng cường minh bạch, tiết kiệm và trách nhiệm của khu vực công và cải thiện môi trường kinh doanh.
Phía Nhật Bản cũng cam kết luôn đồng hành với chính phủ và nhân dân Việt Nam trong quá trình phát triển và đóng góp vào sự phát triển của mối quan hệ chung giữa hai nước.
Nhân dịp đầu năm học mới, đoàn công tác của Tổng cục Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Bộ Công an phối hợp với Công an tỉnh Cao Bằng đã tổ chức đợt hoạt động tình nghĩa hướng về cơ sở vì an sinh xã hội.
Tại trường Trung học cơ sở Thành Công, huyện Nguyên Bình, đoàn tình nguyện đã tặng một công trình thanh niên là sửa chữa cải tạo khu nội trú bếp phòng ăn cho các em học sinh.
Với tổng số tiền là 150 triệu đồng, 105 xuất quà cho 105 em học sinh, gồm một bộ đồng phục học sinh, chăn màn, gối và một số dụng cụ thể thao.
Chương trình tình nguyện nhằm chia sẻ, động viên, cổ vũ tinh thần đối với đồng bào khó khăn, nhất là những địa bàn vùng sâu, vùng xa.
Đồng thời nhằm xây dựng bồi đắp mối quan hệ đoàn kết gắn bó của chính quyền và nhân dân địa phương đối với lực lượng công an nói chung.
Tạo niềm tin phấn khởi cho bà con và cũng nhằm tuyên truyền giáo dục về sức khỏe và pháp luật cho mọi người.

tạo niềm tin phấn khởi cho bà con và cũng nhằm tuyên truyền giáo dục về sức khỏe và pháp luật cho mọi người

Tại chỗ, 10 hành khách khác trên xe bị thương, xe khách bị biến dạng phần hông trái.
Sau khi xảy ra tai nạn, người dân đã đưa những người bị thương đi cấp cứu.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã có mặt tại hiện trường để tham gia điều phối giao thông và điều tra nguyên nhân của vụ tai nạn.
Tại huyện Nguyên Bình của tỉnh Cao Bằng vừa xảy ra một vụ tai nạn giao thông, xe máy đâm vào xe tải đi ngược chiều khiến hai người thương vong.
Trên tuyến quốc lộ 3 đoạn qua xã Thịnh Vượng, huyện Nguyên Bình, từ Cao Bằng đi Hà Nội.
Hai người lưu thông trên xe máy đã đâm vào chiếc xe ô tô tải mang biển kiểm soát 20C 00611 đi ngược chiều.
Vụ va chạm đã làm một người tử vong tại chỗ và một người bị thương nặng phải đưa đi cấp cứu tại bệnh viện trong tình trạng nguy kịch.
Hiện lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Cao Bằng đang điều tra nguyên nhân của vụ tai nạn.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam vừa có công văn đề nghị Sở Giao thông Vận tải các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương tăng cường tuyên truyền, hướng dẫn.
Và làm rõ để người dân tích cực đổi giấy phép lái xe ô tô và giấy phép lái xe hạng A4 từ vật liệu bìa sang vật liệu nhựa PET, đảm bảo hoàn thành trước ngày 31 tháng 12 năm nay.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam cũng đề nghị các sở giao thông vận tải rà soát, tổng hợp số lượng giấy phép lái xe ô tô và giấy phép lái xe hạng A4 bằng vật liệu giấy bìa chưa chuyển đổi sang vật liệu PET.
Có kế hoạch tiếp tục thực hiện lộ trình chuyển đổi giấy phép lái xe ô tô và giấy phép lái xe hạng A4 bằng giấy bìa sang giấy phép lái xe mới bằng vật liệu mới.
Các công việc này thực hiện trong quý 4 năm 2016 và báo cáo Tổng cục Đường bộ Việt Nam trước ngày 15 tháng 9.
Trong quá trình thực hiện, các sở giao thông vận tải chủ động bổ sung nhân lực, trang thiết bị, tăng thời gian làm việc nếu cần.
Tổ chức đổi giấy phép lái xe đến tận cơ quan, đơn vị có nhu cầu hoặc các địa bàn vùng sâu vùng xa, hỗ trợ và phục vụ người dân có nhu cầu chuyển đổi giấy phép lái xe ô tô và giấy phép lái xe hạng A4.
Thông tin từ Ban An toàn giao thông tỉnh Khánh Hòa, tính đến tháng 8 năm nay, toàn tỉnh đã xảy ra 6 vụ tai nạn giao thông đường sắt làm 6 người tử vong và 3 người bị thương.
Hầu hết các vụ tai nạn giao thông đường sắt đều gây thiệt hại nặng nề về người và tài sản.
Và đây cũng là những hồi chuông cảnh báo về an toàn đường sắt, đặc biệt là tại các đường ngang dân sinh giao cắt với đường sắt.
Theo thống kê của công ty cổ phần đường sắt Phú Khánh, hiện trên địa bàn tỉnh Khánh Hòa có hơn 250 điểm giao cắt đồng mức giữa đường bộ và đường sắt.
Trong đó có đến 160 điểm đã hình thành các lối đi dân sinh bất hợp pháp.
Để thuận tiện cho việc đi lại, ngoài các điểm giao cắt trên, người dân sống hai bên đường sắt còn tự ý mở các lối đi băng ngang.
Điều đáng nói là.
Tất cả các lối đi đường ngang này đều mất an toàn, tiềm ẩn rất nhiều nguy cơ xảy ra tai nạn.
Nguy hiểm là vậy, thế nhưng chính quyền địa phương lại không có chức năng xử lý vi phạm.
Nên rất khó ngăn chặn người dân lưu thông trên các đường ngang và lối đi bất hợp pháp.

Thì việc cảnh báo mất an toàn tại các điểm giao cắt giữa đường bộ và đường sắt vẫn còn nhiều bất cập.
Khảo sát thực tế tại một số đường ngang trên địa bàn huyện Cam Lâm.
Nhiều nơi biển báo chú ý tàu hỏa có cũng như không.
Trong khi đó, tầm quan sát trước khi đến các nút giao lại rất hạn chế.
Nhiều chủ phương tiện phải di chuyển đến sát đường sắt mới thấy được tàu hỏa.
Dân đây là xin ý kiến coi như là làm một cái rào chắn.
Là có nếu mà chưa làm rào chắn thì phải có người bảo vệ cho dân người ta đi qua đường tàu cho khỏi bị tai nạn.
Khi mà thấy rồi thì thắng sẽ kịp, vừa rồi cũng bị chết một người đó.
Cái đây phải yêu cầu ở trên sao mà làm cái gác chắn chứ không là không có được, nguy hiểm lắm.
Thời gian qua, mặc dù các biện pháp đảm bảo an toàn như xây rào chắn.
Sơn vạch kẻ đường, làm gờ giảm tốc tại các nút giao giữa đường sắt và đường ngang dân sinh.
Đã được quan tâm thực hiện.
Tuy nhiên, tai nạn giao thông đường sắt ngày càng diễn biến phức tạp.
Vì vậy, ngành chức năng đã triển khai các giải pháp quyết liệt hơn.
Nhằm tăng cường công tác quản lý đối với đường ngang, lối đi dân sinh bất hợp pháp.
Đối với các cái lối đi dân sinh thì chúng tôi đã phối hợp để lập cái kế hoạch.
Là xóa bỏ, làm đường gom, làm hàng rào và kiên quyết không để phát sinh thêm những cái lối đi dân sinh mới.
Bên cạnh đó, đơn vị quản lý đường sắt cũng cần tăng cường sự phối hợp với các lực lượng.
Cảnh sát giao thông, thanh tra giao thông, xử lý vi phạm an toàn giao thông tại các đường ngang.
Một mặt giúp người điều khiển phương tiện nâng cao ý thức chấp hành luật lệ.
Mặt khác, sẽ hạn chế thấp nhất tai nạn giao thông đường sắt xảy ra.